Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cũng đã có buổi hội kiến với Thủ tướng Singapore Lý Hiển Long.
Tại buổi hội kiến, một lần nữa, Chủ tịch Quốc hội bày tỏ sự tin tưởng chuyến thăm của Thủ tướng Singapore.
Sẽ góp phần đưa quan hệ đối tác chiến lược giữa hai nước lên một tầm cao mới.
Chủ tịch Quốc hội cho biết sẽ thăm Singapore trong thời gian tới để thúc đẩy hơn nữa quan hệ giữa hai nước nói chung.
cũng như quan hệ giữa hai quốc hội nói riêng.
Về hợp tác trong ASEAN, Chủ tịch Quốc hội đề nghị hai nước duy trì sự tích cực phối hợp.
Trao đổi tăng cường đoàn kết và tính thống nhất, góp phần đẩy mạnh tính chủ động và vai trò trung tâm của ASEAN.
Đối với các vấn đề của khu vực.
Trong đó, tiếng nói của các nghị sĩ sẽ góp phần không nhỏ vào việc tạo dựng môi trường hòa bình, ổn định, hợp tác ở khu vực.